Ngày 21 tháng 8, các đảng cánh tả và cánh hữu của Hà Lan đã chỉ trích Thủ tướng sắp mãn nhiệm Mark Rutte.
Vì đã bỏ qua sự đồng ý của Quốc hội sau tuyên bố của ông ngày 20 tháng 8 rằng nước này sẽ cung cấp cho Ukraine các máy bay chiến đấu F-16 do Mỹ chế tạo.
Thông báo của Thủ tướng Rutte được đưa ra trong chuyến thăm bất ngờ của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tới Hà Lan.
Ông Rutte đã nhấn mạnh vào tháng 7 vừa qua rằng sự hỗ trợ dành cho Ukraine với sự tham gia của Hà Lan vào liên minh cung cấp máy bay chiến đấu F-16.
Sẽ không bị ảnh hưởng bởi sự sụp đổ của chính phủ Hà Lan.
Tuy nhiên, theo một số nghị sĩ Hà Lan, một quyết định quan trọng như vậy cần phải có sự tham vấn của Quốc hội.
Và một số vấn đề cần được thảo luận như liệu F-16 có thể được sử dụng trên lãnh thổ Nga hay không.
Và quyết định này sẽ ngăn chặn xung đột leo thang hơn nữa như thế nào?
Trong khi đó, Đảng Diễn đàn vì Dân chủ.
FVD cánh hữu bày tỏ lo ngại rằng Ukraine có thể sử dụng F-16 để tấn.